Sau 5 năm nghiên cứu, Ngân hàng Trung Quốc đã sẵn sàng phát hành đồng tiền nhân dân tệ phiên bản điện tử.
Đồng tiền này thì dự kiến sẽ được thử nghiệm trước tại hai thành phố là Thẩm Quyến và Tô Châu.
Thông báo đưa ra ngày 9 tháng 1 cho biết, đồng nhân dân tệ phiên bản điện tử DCEP hoạt động trên cơ chế hai tầng, phục vụ cho nghiệp vụ phát hành và thu hồi.
Về công nghệ, đồng DCEP dựa trên công nghệ blockchain. Tuy nhiên, trái với tính phi tập trung của blockchain, các giao dịch không ẩn hoàn toàn.
Đồng DCEP cũng không phải là tiền ảo vì giá trị của nó được cố định vào giá nhân dân tệ, chứ không phải được định giá theo thị trường như Bitcoin hay những đồng tiền ảo khác.
Theo đánh giá, đồng tiền này có thể gây ra nhiều tác động đến chính trị, kinh tế, tài chính trên toàn thế giới.